Tại khu vực tổ 14, ấp Tây Khánh 5, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ sạt lở đất bờ sông làm 3 nhà dân bị cuốn trôi hoàn toàn xuống sông và một căn nhà khác có nguy cơ sạt lở phải di rời đến nơi an toàn.
Rất may là vụ sạt lở xảy ra vào ban ngày nên không gây thiệt hại về người.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương đã huy động hàng trăm chiến sĩ công an, bộ đội và lực lượng chức năng giúp người dân sơ tán tài sản đến nơi an toàn.
Vụ sạt lở nằm ngay trên tuyến tỉnh lộ 943 nối thành phố Long Xuyên, huyện Thoại Sơn, có lưu lượng phương tiện qua lại tương đối nhiều, nên tình hình giao thông ở khu vực này trở nên hỗn loạn.
Lực lượng chức năng vừa tổ chức phân luồng giao thông, vừa hỗ trợ người dân di rời tài sản đến nơi an toàn.
Trước mắt, thành phố Long Xuyên hỗ trợ 10 triệu đồng cho những hộ dân có nhà bị cuốn trôi, đồng thời động viên bà con tạm thời tìm nhà người quen ở tạm trong thời gian thành phố bố trí nơi ở mới.
Bên cạnh đó, thành phố Long Xuyên sẽ phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang cùng các đơn vị chức năng tiến hành quan trắc, khảo sát nguyên nhân sạt lở, sụt lún đất để có hướng khắc phục triệt để.